Đánh giá hiện trạng và giải pháp tổng thể cấp nước nông thôn cho các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đó là nội dung chính của hội nghị do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức vào ngày 27 tháng 5.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang nỗ lực ứng phó.
Trước tình hình diễn biến thời tiết cực đoan tại đồng bằng sông Cửu Long như hiện nay.
Và chuẩn bị cho những năm tiếp theo.
Các địa phương cần chủ động xây dựng kế hoạch ứng phó với thiên tai.
Và đa dạng với các giải pháp cấp nước sạch nông thôn hiệu quả.
Đi đôi với đó là đảm bảo chất lượng nguồn nước.
Và tuyên truyền nâng cao ý thức tiết kiệm nước trong nhân dân, bảo vệ môi trường.
Về mặt lâu dài, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Để triển khai các công trình thủy lợi nhằm giải quyết tình trạng khan hiếm nước.
Vào mùa khô cho cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.